Nhằm bảo đảm tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, gần đây Công an thành phố Hồ Chí Minh liên tục tổ chức các chuyên đề thực hiện kiểm tra nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế.
Việc kiểm tra đối với các lái xe ô tô và mô tô trong thời gian qua đã giúp phát hiện và xử lý gần 7.000 trường hợp vi phạm trên địa bàn.
Các trục đường cửa ngõ ra vào thành phố Hồ Chí Minh là những địa bàn trọng tâm được cảnh sát giao thông tập trung kiểm tra nồng độ cồn, chất kích thích đối với tài xế.
Hàng chục tài xế xe container, xe tải, xe ô tô cá nhân được test nhanh nồng độ cồn qua các thiết bị chuyên dụng ngay tại chỗ.
Đội cảnh sát giao thông An Lạc cho biết, khu vực cửa ngõ phía Tây thành phố qua kiểm tra, hầu hết tài xế chấp hành tốt quy định không sử dụng rượu bia khi lái xe.
Tuy vậy vẫn còn không ít trường hợp cố tình vi phạm và có hành vi chống đối lực lượng chức năng.
Từ đầu năm đến nay, đội đã ra quyết định xử phạt hơn 667 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn, trong đó phần lớn là tài xế xe mô tô. Có uống rượu bia thì mức độ nguy hiểm nó là rất là cao. Thường là người điều khiển là không làm chủ tay lái nè, điều khiển xe trong tình trạng mắt mờ, điều khiển xe loạng choạng thì dễ dẫn đến va chạm và gây tai nạn giao thông. Đối với những trường hợp vẫn cố tình chống.
Đối thì chúng tôi nhờ công an phường đến hỗ trợ xử lý và đối với những trường hợp này chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý nghiêm theo quy định. Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, kéo giảm tai nạn, Công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục triển khai lực lượng chốt chặn, kiểm tra, kiểm soát cơ động.
Xử lý vi phạm về nồng độ cồn, chất kích thích đối với người điều khiển phương tiện giao thông trên toàn địa bàn vào các khung giờ từ 18 giờ đến 2 giờ sáng.